Thưa quý vị, liên quan đến vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có văn bản yêu cầu các tỉnh thành phố đã tiếp nhận các chuyến bay giải cứu.
Chuyến bay combo đưa công dân Việt Nam về nước, cung cấp hồ sơ tài liệu phục vụ cho công tác điều tra.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố rà soát, kiểm tra và cung cấp thông tin tài liệu.
Đối với khách sạn resort là địa điểm cách ly, cung cấp thông tin, tài liệu phục vụ điều tra vụ án hình sự liên quan đến người nhập cảnh.
Và các chuyến bay tự trả phí.
Đối với việc xin chủ trương cách ly, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an yêu cầu thống kê và cung cấp toàn bộ hồ sơ doanh nghiệp.
Nộp đăng ký xin chủ trương cách ly để tổ chức chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài hồi hương trên chuyến bay tự trả phí.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an cũng yêu cầu làm rõ đối với những doanh nghiệp nào được cấp và không được cấp chủ trương cách ly.
Lý do không cấp chủ trương cách ly, những doanh nghiệp cấp chủ trương cách ly nhưng không tổ chức chuyến bay đưa công dân về nước.
Đối với việc tổ chức chuyến bay đưa công dân về cách ly, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an yêu cầu hồ sơ của doanh nghiệp báo cáo xin tổ chức chuyến bay.
Sau khi đã được tổ năm bộ cấp phép thực hiện, việc giám sát kiểm tra hoạt động cách ly tại khách sạn.
Những đơn vị tham gia cung cấp danh sách đoàn giám sát, kiểm tra hoạt động cách ly và kết quả kèm theo.